Chào quý vị và các bạn. Mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin thời sự của truyền hình nhân dân.

Điểm nổi bật trong công tác dân tộc, tôn giáo của thành phố thời gian qua. Đặc biệt, Cần Thơ là trung tâm của vùng đồng bằng sông Cửu Long với cơ cấu kinh tế về thương mại dịch vụ chiếm tới 58% cùng với nhiều di tích lịch sử được công nhận cấp quốc gia.
Và cấp thành phố, nên mong muốn đoàn công tác đến thăm các điểm di tích và danh lam thắng cảnh để biết thêm về con người, về vùng đất Tây Đô hiền hòa mến khách. Tại buổi làm việc, bà Tos Tarom, Quốc vụ Khanh Bộ Lễ nghi và Tôn giáo Vương quốc Campuchia cũng.

hoàn thành việc chuyển đổi xăng kinh doanh xăng e năm

và chuyển đổi bắt đầu từ ngày hai mươi năm sẽ trở sang ngày hai mươi năm
bốn cột hiện nay đang bán xăng ron chín mươi hai và sẽ được chuyển đổi toàn bộ bốn cột này sang e năm ron chín mươi hai
và không có xăng chín mươi năm không chuyển đổi một cột nào sang chín mươi năm

Người nước ngoài đến từ 14 quốc gia.
Đang sinh sống, học tập và làm việc tại thành.
đặc biệt là doanh nghiệp mặc dù là một doanh nghiệp quân đội
Điểm hẹn mới, đa văn hóa và giàu màu sắc dành cho người nước ngoài, góp một nốt nhạc tươi vui rộn ràng trong không khí Giáng sinh và năm mới đang đến gần, làm sinh động thêm hình ảnh thân thiện, mến khách của thành phố Đà Nẵng. Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về tăng cường triển khai lộ trình áp dụng tỷ lệ phối trộn nhiên liệu sinh học.
và nó thực hiện toàn bộ và dứt khoát là không chuyển sang e năm là chuyển sang toàn bộ

Chỉ còn hơn một tuần nữa là đến mốc bán đại trà xăng E5 ra thị trường.
Cho đến thời điểm hiện nay, cơ bản.
Các cửa hàng kinh doanh xăng dầu đã hoàn tất số lượng tồn kho của xăng RON 92.
Và chuẩn bị xong việc bán xăng E5 ra thị trường.
Riêng các cửa hàng xăng dầu của Petrolimex đã triển khai thí điểm từ 6 tháng nay.
Và sẵn sàng cho mốc ngày 1 tháng 1 năm 2018. Trong phần tiếp theo của chương trình, tái phân bổ đất nông lâm trường.
trong phần tiếp theo của chương trình
Tại một số địa phương, việc chuyển giao đất nông lâm trường cho người dân còn gặp nhiều vướng mắc bởi quá trình đo đạc phân chia chưa thống.
Khi có chủ trương tái phân bổ đất nông lâm trường tại địa phương.
Ông được tạo điều kiện tiếp tục quản lý diện tích đất này.
Hôm nay, ông cùng đại diện chính quyền, lực lượng kiểm lâm.
Đi đo đạc lại diện tích sẽ bàn giao trong thời gian tới.
Cái đất này nó chúng tôi cũng đã sử dụng thời gian lâu lâu lâu rồi.
Thì chúng tôi cũng không tranh chấp là nhiều quá và ít quá.
Mà chúng tôi cũng chỉ có là sử dụng đất bằng đấy.
Thì cũng mong rằng là cái số đất đấy thì cũng mong rằng là các cấp để.
Cấp cái sổ cho chúng tôi để mà làm cái sổ chúng tôi.
Để chúng tôi yên tâm để sản xuất, để canh tác.
Trước khi bàn giao đất lâm trường chuyển đổi cho những hộ dân như ông Lan.
Chính quyền địa phương và cộng đồng dân cư đều phải bàn bạc.
Và đi đến thống nhất chung trong việc tái phân bổ diện tích đất rừng.
Nó chia ra cái số đất đấy cho mình, nhà nào mà nhận cái số đất đấy.
Mà trong vòng 6 tháng đấy mà mình không sử dụng, mình không làm đấy.
Thì xóm với lại xã sẽ.
Thu lại, thu hồi lại để cho những người nào có nhu cầu sử dụng. Phải cam kết thế.
Không, bây giờ mình cứ nhận bỏ đấy để cho người khác làm thì không ai chấp nhận thế được.
Theo tôi thấy thì là cái dự án này, thứ nhất là cái kế hoạch của các bạn đặt ra rất là phù hợp với cái định hướng của huyện. Đấy.
Và thứ hai nữa là phù hợp với lòng dân và tạo được cái sự công bằng minh bạch trong cái phân chia đất lâm trường chuyển về.
Và các bạn ấy là trung tâm thì là cái cầu nối và những cái.
À.
Những cái.
Kỹ năng, đấy, có những cách tổ chức thực hiện để đảm bảo được, để ra được một cái phương án tối ưu nhất cho cái việc phân chia đất.
Tỉnh Hòa Bình trước kia có gần 30 hectare đất thuộc quyền quản lý của các nông lâm trường.
Đến thời điểm này, gần 14 hectare đất thuộc diện này đã được Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình thu hồi.
Và giao lại cho chính quyền các địa phương để tái phân bổ cho người dân.
Từ hơn một năm qua, khi các hoạt động của dự án thiết lập diễn đàn chia sẻ kinh nghiệm và chính sách tái phân bổ đất.
Có nguồn gốc nông lâm trường cho người dân địa phương được triển khai.
Quá trình phân bổ đất triển khai nhanh và được sự đồng thuận cao trong người dân.
Chúng tôi đánh giá cao hoạt động của các thành viên dự án Việt Nam.
Nhờ các hoạt động chia sẻ này, việc tái phân bổ đất lâm nghiệp được đẩy nhanh.
Người dân có nhiều đất đai hơn để sản xuất, nâng cao hiệu quả sử dụng đất và kinh tế địa phương.
Cái khó của nhiều địa phương hiện nay.
Chính là quá trình tái phân bổ cần thực hiện đo đạc và xây dựng phương án phân bổ đồng đều.
Những kinh nghiệm được chia sẻ qua các mô hình điểm của dự án.
Sẽ giúp nhiều địa phương tháo gỡ vướng mắc còn tồn tại này.
Có như vậy, chính sách tái phân bổ đất nông lâm trường mới thực sự hiệu quả.
Và được sự đồng thuận cao từ người dân.
Đề án phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào các dân tộc Cống Mảng, La Hủ, Cờ Lao.
Theo quyết định của Thủ tướng Chính phủ, lồng ghép các chương trình chính sách dân tộc khác.
Đã thực sự làm thay đổi diện mạo của xã biên giới tỉnh Lai Châu.
Cách đây 5 năm, các bản thuộc xã biên giới Tạ Bạ, nơi chủ yếu là đồng bào La Hủ sinh sống.
Điều kiện vật chất và tinh thần của bà con rất khó khăn.
Thực hiện đề án phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào các dân tộc Cống, Mảng, La Hủ, Cờ Lao ở Lai Châu.
Đến nay, đời sống của bà con được cải thiện và nâng lên rõ rệt.
Nhà mình được nhà nước hỗ trợ nhiều.
Mình không sinh con thứ ba nên được nhà nước hỗ trợ 2 triệu đồng.
Để.
Hai đứa.
Mình có điều kiện nuôi dạy con tốt hơn.
Cuộc sống ngày trước thì kể cả đường xá không thông, đi lại mắm muối, đi lấy mắm muối của là các thứ cũng khó khăn.
Giờ đường xá thông lại, dân đi lại nó kể cả xe máy đi lại, dân cũng mình ở đây cũng lợi mà là ăn ổn định hơn.
Mà nhà nước cũng hỗ trợ nhiều mà dân ở đây kể cả thiếu mắm muối cái gì nhà nước đầu tư bây giờ.
Tính đến nay, xã Tá Bạ, huyện Mường Tè đã hỗ trợ làm nhà cho hơn 280 hộ, gần 40 nhà vệ sinh, hàng trăm lượt học sinh được nuôi ăn bán trú.
Cùng với đó, các chính sách hỗ trợ dân tộc được lồng ghép như hỗ trợ giống cây trồng, vật nuôi, hỗ trợ không sinh con thứ ba đã thực sự làm thay đổi diện mạo của xã biên giới Tá Bạ.
Từ khi triển khai 1672 trên địa bàn xã Đa Bạ.

tà bạ đã truyền thống phẩm pháp luật cao lơ đều vô độngour tàm kiến thức bàn khai sản xuất xét xét xét phân thức nhân dân sản phẩm y tế
họ để lượng độ sáng tạo sáng tạo hoạt động tập trung

Cũng rất là cảm ơn với cấp ủy chính quyền và các cấp. Chúng tôi đề nghị là hỗ trợ làm nhà ở thì tăng thêm chút nữa.
Đề án phát triển kinh tế xã hội vùng đồng bào các dân tộc Cống, Mảng, La Hủ, Cờ Lao đã mang lại những thành tựu quan trọng trong công tác giảm nghèo, phát triển kinh tế xã hội, làm thay đổi diện mạo các xã đặc biệt khó khăn của tỉnh Lai Châu.
Tuy nhiên, trong quá trình thực hiện đề án, các mức hỗ trợ và khung thực hiện vẫn chưa có những thay đổi phù hợp với thực tiễn.
Nhiều tiểu thành phần còn manh mún, giàn trải và trồng chéo nên chưa phát huy hết hiệu quả.
Mong rằng trong thời gian tới, đề án này tiếp tục được đổi mới, khắc phục những hạn chế để người dân các dân tộc đặc biệt khó khăn vươn lên thoát nghèo, nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho nhân dân, góp phần mang lại hiệu quả thiết thực cho đồng bào các dân tộc sinh sống ở vùng đặc biệt khó khăn của tỉnh Lai Châu.
Song để thực hiện mục tiêu này, cần có rất nhiều sự thay đổi căn bản từ chương trình học, sách giáo khoa, học phí, lương giáo viên.
Một chương trình nhiều sách giáo khoa được đề xuất trong dự thảo luật giáo dục sửa đổi lần này đang được coi là cách thức dân chủ hóa nền giáo dục và tạo ra môi trường thuận lợi cho các trường, giúp giáo viên chủ động nội dung dạy học phù hợp tình hình thực tiễn.
Điều 29 dự luật giáo dục sửa đổi đã bổ sung quy định một chương trình nhiều sách giáo khoa.
Theo đó, chương trình giáo dục phổ thông là thống nhất trong cả nước.
Trên cơ sở đó khuyến khích các tổ chức cá nhân biên soạn sách giáo khoa.
Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo là người chịu trách nhiệm về chất lượng chương trình giáo dục phổ thông và sách giáo khoa.
Theo quan điểm của nhiều chuyên gia, bản chất của cơ chế này là tạo ra hành lang pháp lý cho việc các tác giả, nhà xuất bản có quyền biên soạn, đăng ký thẩm định sách của mình trở thành sách giáo khoa và các trường, giáo viên có quyền lựa chọn sách.
Song nhiều chuyên gia băn khoăn về việc liệu có thể viết một quyển, vài quyển hay phải viết cả bộ, tài chính ra sao, thẩm định như thế nào.

điều ba mươi một dự luật giáo dục sự đổi đã bổ sung quyền vài quyền hay phải viết cả bộ tài chính ra sao thẩm định như thế nào
Về vấn đề này, theo ý kiến của địa phương nên có nhiều bộ sách nhưng phải trên nền chương trình cơ bản mà Bộ Giáo dục và Đào tạo đã thông qua, vì chương trình học là căn cốt để các trường lựa chọn sách phù hợp.
điều ba mươi một dự luật giáo dục sự đổi đã bổ sung quyền vài quyền hay phải viết cả bộ tài chính ra sao thẩm định như thế nào
Thực tế, vấn đề một chương trình có nhiều bộ sách đã được đưa ra trong nhiều năm trở lại đây.
Việc có nhiều bộ sách để các trường lựa chọn sẽ giúp tạo ra sự cạnh tranh.
Qua đó nâng cao chất lượng sách, giúp trẻ được tiếp cận chi thức dưới nhiều góc nhìn khác nhau.
Tuy nhiên, nếu không có quy định rõ ràng thì sẽ khó trong việc triển khai chính sách này trên thực tế.
Bên cạnh việc quy định biên soạn một bộ hay nhiều bộ sách giáo khoa trên một chương trình được Bộ Giáo dục và Đào tạo thông qua.
Vấn đề lương giáo viên, học phí cũng đang nhận được nhiều sự quan tâm khi Bộ lấy ý kiến sửa luật giáo dục.
Mục đích của mọi sự thay đổi đều nhằm bảo đảm tính công bằng trong việc hưởng quyền lợi học tập theo đúng hiến pháp.
Vấn đề đặt ra hiện nay đó là triển khai sao cho công bằng trong hệ thống giáo dục mới quan trọng.
Căn cứ thực tiễn phát triển kinh tế xã hội giai đoạn hiện nay cũng như yêu cầu phát triển nền giáo dục theo hướng hiện đại và hội nhập quốc tế.
Cần đẩy mạnh phổ cập giáo dục trung học cơ sở.
Và phân luồng, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã đề xuất mở rộng đối tượng không phải đóng học phí.
Đến học sinh cấp trung học cơ sở trường công lập, tăng lương giáo viên lên mức cao nhất trong hệ thống thang bảng lương.
Theo ý kiến của nhiều chuyên gia, đây là một đề xuất rất tiến bộ, song cần tính toán kỹ.
Cơ sở giáo dục ngoài công lập, cơ sở giáo dục chất lượng cao được quyền chủ động xây dựng mức thu học phí.
Đảm bảo bù đắp chi phí và có tích lũy hợp lý.
Tuy nhiên, một số ý kiến cho rằng cần xem xét tính công bằng để bảo đảm quyền lợi cho học sinh.
Tại các trường tư thục cung cấp dịch vụ công.
Tôi đồng ý đề xuất của Bộ Giáo dục Đào tạo ấy, là học sinh trung học cơ sở không phải đóng học phí.
Tuy nhiên là đề nghị xem xét thêm rằng là có một cái.
Một cái bộ phận học sinh thuộc các cái trường tư thục, các trường ngoài công lập hay hay hay dân lập ấy.
Hay gọi chung là các cái trường ngoài công lập.
Thì chúng tôi cũng đề nghị rằng là phải được quan tâm đến cái bộ phận học sinh này.
Để cho các em được hưởng một cái chính sách ưu tiên nó mang tính chất nó công bằng.
Tại sao những cái cơ sở quốc tế ở Việt Nam thì họ giảng dạy cũng trong điều kiện của cái môi trường Việt Nam?
Thì họ dạy thì thu nhập của họ cao.
Như vậy. Thế thì vấn đề ở đây là cái.
Tuy nhiên, mọi sự thay đổi đều phải bảo đảm tính khả thi để qua đó nâng cao hiệu quả.
Không nên để tình cảnh ban hành cho có mà khó thực hiện.
Vì đổi mới giáo dục ngoài câu chuyện chất lượng còn liên quan nhiều đến kinh phí và quy trình thực hiện.
Mời quý vị và các bạn theo dõi phần tin quốc tế.
Mỹ nhấn mạnh an ninh kinh tế trong chiến lược mới.
EU và Anh hoạch định giai đoạn chuyển tiếp đến hết năm 2020.
Tổng thống Mỹ Donald Trump ngày 18 tháng 12 đã công bố chiến lược an ninh quốc gia mới.
Trong đó lần đầu tiên đề cập đến khía cạnh an ninh kinh tế.
Theo người đứng đầu Nhà Trắng, nước Mỹ cần hành động để bảo vệ.
Quyền lợi của mình, song cũng phải mở rộng cánh cửa hợp tác với các nước khác trên thế giới.
Trong chiến lược an ninh quốc gia mới, Tổng thống Mỹ Donald Trump kêu gọi nước Mỹ.
Cần chống lại hành vi thương mại không công bằng và vi phạm quyền sở hữu trí tuệ.
Chiến lược an ninh mới của ông Trump lại tìm cách giữ cân bằng.
Giữa một bên là khẩu hiệu tranh cử nước Mỹ là trước tiên.
Và một bên là khẳng định ông không từ chối hợp tác với các đối tác.
Chừng nào sự hợp tác này có lợi cho nước Mỹ.
Đây là lần đầu tiên trong lịch sử Mỹ coi an ninh kinh tế là an ninh quốc gia.
Nền kinh tế phát triển mạnh mẽ và sự thịnh vượng của người dân là những yếu tố quan trọng.
Thể hiện sức mạnh và tầm ảnh hưởng của nước Mỹ trên trường quốc tế.
Bất kỳ quốc gia nào chỉ tập trung vào an ninh mà quên mất kinh tế sẽ không có được cả hai điều này.
Liên quan đến vấn đề biến đổi khí hậu, chiến lược an ninh quốc gia mới của Tổng thống Trump.
Không coi tình trạng biến đổi khí hậu là một mối đe dọa đối với an ninh quốc gia.
Điều này khiến cho Nhà Trắng có vẻ mâu thuẫn với Lầu Năm Góc vì cơ quan này tiếp tục nhấn mạnh.
Những mối đe dọa với an ninh quốc gia đến từ biến đổi khí hậu.
Trong đó có những thảm họa thiên nhiên như hạn hán, những cơn bão và tình trạng nước biển dâng.
Thủ tướng Anh vừa thông báo với các nghị sĩ tại Hạ viện về kế hoạch liên quan đến giai đoạn 2.
Tiến trình đàm phán Brexit. Trong khi đó, cùng ngày, đại diện phái đoàn đàm phán về Brexit.
Của Liên minh châu Âu EU cho biết, EU và Anh đang hoạch định giai đoạn chuyển tiếp.
Brexit sẽ kéo dài đến hết năm 2020 và bắt đầu thực thi một thỏa thuận thương mại mới từ năm hai nghìn.
Phát biểu trong phiên tranh luận tại Hạ viện, Thủ tướng Anh Theresa May đưa ra khung thời hạn.
Cho việc thực thi thỏa thuận Brexit mềm, trong đó tập trung vào các lợi ích cho doanh nghiệp và công dân Anh.
Theo bà May, kế hoạch này sẽ tạo ra sự tin tưởng đối với giới chủ lao động và người dân Anh.
Rằng chính phủ sẽ bảo đảm tiến trình Brexit diễn ra thuận lợi.
Tuy nhiên, thủ lĩnh công đảng đối lập Jeremy.
Corbyn đã chỉ trích chính phủ Anh muốn sử dụng Brexit.
Để bỏ quyền của người lao động và các quy định liên quan.
Ông cho rằng Brexit là cơ hội để Anh trở thành thiên đường trốn thuế cho tầng lớp siêu giàu.
Thủ tướng May cho biết Anh sẽ chuẩn bị chính sách thương mại độc lập thông qua đàm phán.
Và có thể ký kết thỏa thuận thương mại với các nước thứ ba sau khi giai đoạn chuyển tiếp Brexit kết thúc.
Tại Tây Ban Nha, ứng cử viên các đảng tham gia tranh cử địa phương ở vùng Catalonia.
Vừa tiến hành cuộc tranh luận cuối cùng trước khi bước vào cuộc bầu cử chính thức diễn ra vào ngày 21 tháng 12.
Tham gia cuộc tranh luận có các ứng cử viên đến từ đảng ERC, Citizens, Đảng Nhân dân và Đảng Tất cả vì Catalonia JPC.
Theo các cuộc thăm dò dư luận mới nhất, cuộc bầu cử ngày 21 tháng 12 dự kiến sẽ thu hút số lượng kỷ lục cử tri tham gia bỏ phiếu.
Để bầu chọn giữa hai ứng cử viên của đảng RC ủng hộ độc lập và đảng Citizens ủng hộ Tây Ban Nha thống nhất.
Cả hai đảng này đều hiện thiếu khá nhiều để có thể đạt 68 ghế cần thiết, chiếm thế đa số trong cơ quan lập pháp vùng Catalonia.
Trong khi đó, cựu thủ hiến bang Catalonia Carles Puigdemont đang tiến hành chiến dịch vận động cho đảng JPC của mình từ Bỉ.
Đại diện cho đảng này trong cuộc tranh luận tại Catalonia là cựu phát ngôn viên của chính quyền, ông Jordi Turull.
Triều Tiên hôm qua tái khẳng định sẽ không đưa vấn đề tên lửa và vũ khí hạt nhân của nước này lên bàn đàm phán.
Tuyên bố được đưa ra nhằm bác bỏ đề nghị mới nhất từ phía Mỹ về việc Bình Nhưỡng tham gia đối thoại mà không đòi hỏi điều kiện tiên quyết.
Trong bài viết đăng trên tờ nhật báo Rodong Sinmun, cơ quan ngôn luận của Đảng Lao động Triều Tiên số ra ngày 19 tháng 12.
Triều Tiên khẳng định lập trường theo đuổi chương trình hạt nhân của nước này không thay đổi và sẽ không chịu tác động từ đề nghị của Mỹ.
Về việc tiến hành đối thoại mà không đòi hỏi điều kiện tiên quyết từ Bình Nhưỡng.
Triều Tiên nhấn mạnh sẽ không đưa vấn đề tên lửa và vũ khí hạt nhân của nước này lên bàn đàm phán.
Chừng nào Mỹ chưa từ bỏ chính sách thù địch đối với Bình Nhưỡng.
Trước đó, Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson tuyên bố Mỹ sẵn sàng đàm phán bất kỳ lúc nào khi Triều Tiên muốn đối thoại.
Và sẵn sàng có cuộc gặp đầu tiên mà không có bất kỳ điều kiện tiên quyết nào.
Tuy nhiên, Nhà Trắng lại đưa ra thông điệp mâu thuẫn khi khẳng định không thể tiến hành đàm phán với Triều Tiên trừ khi Bình Nhưỡng thay đổi.
Giáng sinh là dịp lễ truyền thống của các quốc gia phương Tây, là thời điểm mọi người trao tặng nhau những món quà.
Một cửa hàng lần đầu tiên xuất hiện tại thủ đô London, Anh.
Nơi những món quà khách hàng lựa chọn sẽ được chuyển tới tay những người dân tị nạn tại thành phố này.
Tại cửa hàng Choose Love ở khu Soho, thủ đô London của Anh.
Tất cả những sản phẩm được bày bán ở đây, từ sách tô màu, áo phao cứu hộ đều sẽ được dành tặng cho những người dân tị nạn.
Cửa hàng Choose Love.
Là mô hình đầu tiên trên thế giới mà bạn có thể xem và mua những đồ dùng dành cho người tị nạn.
Ý tưởng của việc mở cửa hàng này là mong muốn thay đổi chủ nghĩa tiêu dùng.
Trong năm 2016, số người tị nạn đang ở mức cao kỷ lục, ước tính lên tới 65 triệu người.
Tổ chức Help Refugees đã hỗ trợ hơn 80 chương trình nhân đạo khác nhau khắp nơi trên thế giới.
Và mới đây nhất là những chuyến hàng viện trợ được gửi tới Hy Lạp để giúp đỡ những người tị nạn.
Một cửa hàng nơi những vị khách có thể đến mua sắm và biết được những sản phẩm đó.
Sẽ tới tận tay người tị nạn, thực sự là một công cụ rất tốt để truyền cảm hứng.
Lễ Giáng sinh đang đến gần và vẫn còn rất nhiều người tị nạn đang phải đối mặt với điều kiện sinh hoạt thiếu thốn.
Đại diện của tổ chức cho biết họ đã nhận được nhiều cuộc gọi từ Dubai, Toronto và New York.
Với mong muốn nhân rộng những mô hình như thế này.
Những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc bản tin thời sự sáng của truyền hình nhân dân.
Chúc quý vị và các bạn một ngày mới tốt lành.